Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tiếp theo, không khí lạnh tại Bắc Bộ sẽ suy yếu dần, nhiệt độ cũng sẽ tăng chậm dần.
Thời tiết tiếp tục không mưa, ngày có nắng trở lại.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới tại Đông Bắc Bộ có thể đạt ngưỡng là từ 18 cho đến 21 độ.
Có nơi cao hơn, trời rét, sau đó sang ngày 21, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời phổ biến không mưa, thời tiết tiếp tục rét.
Nhưng nhiệt độ sẽ có xuống tăng chậm dần.
Cao nhất trong ngày 19 và ngày 20 sẽ là từ 18 đến 21 độ.
Sau đó sang ngày 21 sẽ tăng nhẹ thêm khoảng 1 độ.
Nhìn chung thời tiết trong những ngày này tại Bắc Bộ khá thuận lợi cho các hoạt động chuẩn bị cho Tết Nguyên đán.
Quý vị nên chú ý mặc áo đủ ấm, nhất là vào lúc tối muộn và sáng sớm.
Tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Ngoại trừ khu vực Thanh Hóa, Nghệ An, thời tiết khá tương đồng với khu vực Bắc Bộ.
Thì tại các tỉnh khác tiếp tục có mưa và mưa rào.
Nhưng lượng mưa là không lớn, phổ biến khoảng dưới 10 mm, có nơi cao hơn.
Làm ảnh hưởng phần nào tới hoạt động sinh hoạt và sản xuất ngoài trời của người dân trong dịp cuối năm.
Khu vực phía Bắc trời rét, phía Nam trời lạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong cả khu vực trong ngày mai là từ 17 đến 20 độ, sau đó tăng nhẹ thêm một độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi sẽ có mưa vài nơi, từ Bình Định đến Bình Thuận không mưa.
Nhiệt độ ngày mai trên khu vực.
Hầu như không quá mức là 28 độ, sau đó giảm 2 độ trong ngày 20 và ngày 21.
Tại khu vực Tây Nguyên, trời tiếp tục phổ biến không mưa, ngày nắng, chế độ nhiệt ẩm không có nhiều biến động.
Trời rét nhẹ về đêm và sáng, ban ngày trời nắng nhưng cường độ là không mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 26 đến 29 độ, sau đó tăng lên mức 27 đến 30 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Nam Bộ có thời tiết ổn định trong 3 ngày tới, không có mưa, ngày có nắng với cường độ khá mạnh.
Buổi trưa và đầu giờ chiều oi bức với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.